Tại thành phố Buôn Ma Thuột diễn ra khai mạc hội thi thể thao các dân tộc thiểu số tỉnh Đắk Lắk lần thứ 17 năm 2019.
Tham gia của 15 đoàn đến từ các huyện, thị xã, thành phố với hơn 630 vận động viên.
Hội thi nằm trong hoạt động lập thành tích chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk lần thứ 17.
Nhiệm kỳ 2020-2025, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng thời phát động sâu rộng phong trào toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Tạo không khí vui tươi, lành mạnh trong đồng bào các dân tộc thiểu số vùng sâu, vùng xa.
Góp phần xây dựng khối đại đoàn kết các dân tộc, bảo tồn và phát triển nền văn hóa tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc trên địa bàn tỉnh.
Hội thi thể thao các dân tộc thiểu số tỉnh Đắk Lắk lần thứ 17 diễn ra từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 10 năm 2015.